Đến trưa chiều nay, vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 360 km về phía đông.
Và sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và sau đó thì có khả năng là đổi hướng trở thành Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 13 h ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 108,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía tây đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10 và giật cấp 13.
Đến 72 giờ tiếp theo, dự báo bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 mười năm km và suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão, trong ngày hôm nay, khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão.
Và gió mạnh tới cấp 7, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp 12, giật cấp 15 khiến biển động dữ dội.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, khu vực Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Có gió mạnh lên mức cấp 7 và giật cấp 9 khiến biển động mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của rìa phía tây nam hoàn lưu bão số mười một.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, trong đó bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng gió giật cấp 7 đến cấp 8.
Còn bây giờ xin được quay trở lại với thời tiết trên đất liền.
Trong ngày hôm nay thì Bắc Bộ cũng như là một loạt các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết nhìn chung là trạng thái nắng giáo không mưa.
Với mức nhiệt phổ biến 30 ba mươi hai độ.
Tuy nhiên là với hướng và tốc độ di chuyển như đã dự báo của bão Khanun.
Khoảng chiều và tối nay, hoàn lưu phía tây của bão sẽ ảnh hưởng và gây mưa cho các tỉnh thành Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ.
Sau đó thì vùng mưa còn tiếp tục mở rộng lên khu vực Bắc Trung Bộ.
Và thậm chí là ở các tỉnh thành Bắc Bộ cũng sẽ có mưa trên diện rộng.
Trong đó thì vùng đồng bằng ven biển mở lên tới Trung Du được dự báo là sẽ có mưa to.
Đợt mưa lần này sẽ kéo dài cho đến hết ngày 17.
Xu hướng tăng mưa được dự báo cũng diễn ra đối với các tỉnh thành phía Nam.
Dự báo trong khoảng 2 ngày tới thì đới gió Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Vì vậy mưa rông lượng khá vẫn duy trì cho cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt ở khu vực phía Nam có xu hướng giảm.
Phổ biến sẽ là 27 ba mươi độ ở Tây Nguyên và 29 ba mươi hai độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.